Thưa quý vị, trong hôm nay và ngày mai, thời tiết tại khu vực Bắc Bộ sẽ có sự phân hóa giữa các vùng.
Ở Trung Du và Đồng Bằng thì chịu tác động của vùng áp thấp nóng nên có nắng nóng gay gắt.
Còn ở khu vực vùng núi thì do tác động của hội tụ gió nên sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 20 đến 50 mm trong vòng 24 giờ, có nơi cao hơn.
Người dân tại đây thì cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Sao đến ngày mùng 2 tháng 7 thì khi hội tụ gió suy yếu, mưa sẽ giảm và ở diện vài nơi.
Nên nhiệt độ trên khu vực vẫn ở ngưỡng nắng nóng khi giao động trong khoảng là 27 đến 38 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, do chịu ảnh hưởng nhiều hơn của hồi tụ gió.
Nên số điểm có mưa vừa mưa to cũng nhiều hơn.
Lượng mưa phổ biến ở mức là từ 20 đến 50 mm trong vòng 24 giờ, có nơi lên tới 80 mm.
Người dân tại đây cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Sang tới ngày mùng 2 tháng 7 thì mưa sẽ giảm cả về.
Diện và lượng. Do có mưa nhiều nên nền nhiệt độ tại đây không quá cao.
Trưa chiều chỉ ở mức là 33 ba mươi sáu độ.
Riêng Nam Sơn La và Hòa Bình có thể cao hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Đối với các tỉnh thành miền Trung.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phát triển hơn về phía đông.
Nên từ ngày mai nền nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng dần.
Cao nhất trong ngày đạt ở mức là 35 ba mươi chín độ.
Vùng núi phía Tây có nơi còn vượt ngưỡng 40 độ.
Và có nắng nóng đặc biệt gây gắt.
Nắng nóng kéo dài.
Nên người dân tại đây cần lưu ý là sử dụng điện hợp lý.
Đề phòng hỏa hoạn, chập cháy.
Cũng như là bổ sung đầy đủ nước và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới cũng có nắng nóng với mức nhiệt ngày đêm là từ 26 đến 39 độ.
Chỉ riêng phần từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thì nền nhiệt độ thấp hơn đôi chút.
Về chiều tối tại đây vẫn có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Vùng cao Tây Nguyên trong 2 ngày tới.
Thời tiết phổ biến là chỉ có mưa rông cục bộ vào khoảng thời gian chiều tối.
Tuy nhiên người dân vẫn cần đề phòng với khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Ban ngày có nắng nhiều nhưng mức độ nắng vừa phải.
Với nền nhiệt độ ngày đêm là 21 ba mươi bốn độ.
Từ chiều tối ngày ba tháng 7, khi gió Tây Nam hoạt động mạnh dần.
Mưa rông sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Cùng với đó, nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 2 ngày tới.
Cũng chỉ có mưa rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Nhưng người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với hiện tượng thời tiết cực đoan.
Có thể đi kèm trong cơn rông như tố lốc hay gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ cao nhất trên khu vực này là 32 ba mươi năm độ.
Và cũng từ chiều tối ngày ba tháng 7, khi gió Tây Nam hoạt động mạnh dần.
Thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.